Gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 15 đến 20 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 112 đến 118 độ Kinh Đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh. Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió giật mạnh cấp 10, cấp 11, vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, giật cấp 14, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Như vậy là có thể thấy bão số 8 có khả năng sẽ đổ bộ vào các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Và hiện nay công tác ứng phó với bão tại các khu vực này đang được triển khai ra sao?
Chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Quang.
Văn để biết thêm thông tin chi tiết.
Xin chào anh Quang Văn.
Hiện nay bão số 8 được dự báo là sẽ đổ bộ vào các tỉnh Quảng Bình và Quảng Trị.
Vậy thì hiện nay công tác ứng phó với bão đang được lực lượng công an ở đây triển khai như thế nào?
Vâng, trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 8 có khả năng sẽ đổ bộ vào địa bàn, thì ngay trong ngày hôm nay, cùng với việc chỉ đạo công an các đơn vị địa phương là tiếp tục khẩn trương hỗ trợ nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh là khắc phục cái hậu quả của hai cái trận lũ vừa rồi, thì công an tỉnh Quảng Bình đã triển khai các cái biện pháp để chủ động ứng phó với bão.
thì ngay trong ngày hôm nay công nghệ việt chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tiếp tục khẩn trương hỗ trợ nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh là khắc phục cái hậu quả của hai cái thần lũ vừa rồi

xong đến nay nhiều địa phương thấp trụng trên địa bàn quảng bình quảng bình ngập sâu
Một số địa phương bị ngập sâu.
Người dân và các lực lượng cứu trợ vẫn phải dùng cano, thuyền ngang để đi lại.
Hiện nay thì các đoàn thiện nguyện của người dân trên cả nước đang còn đổ về Quảng Bình rất là đông để hỗ trợ cho người dân vùng lũ.
Yếu phẩm rồi hàng hóa. Tuy nhiên là tại các điểm tập kết thì có rất là đông các loại phương tiện hàng hóa.
Cho nên lực lượng công an các địa phương đã triển khai các cái phương án để đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Đồng thời thông tin cho các cái đoàn thiện nguyện biết về cái tình hình diễn biến phức tạp của bão số.
Và có phương án cứu trợ an toàn, hiệu quả đối với người dân vùng lũ. Vâng.
Vậy tại các vùng sung yếu và các khu vực ven biển thì sao thưa đồng chí?
Công tác ứng phó với bão tại khu vực này như thế nào ạ?
Hôm nay thì cùng với việc thành lập các đội công tác đi cứu trợ, trao quà cho người dân vùng lũ.
Thì Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã chỉ đạo các cái đơn vị như là lực lượng cảnh sát cơ động, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai lực lượng về các địa bàn xung yếu.
Có nguy cơ ảnh hưởng nặng nề như là vùng ven biển, ven sông, vùng núi, vân vân.
Để phối hợp với chính quyền địa phương hỗ trợ cho bà con là chằng chống gia cố nhà cửa.
Vận chuyển đồ đạc và sẵn sàng có phương án để sơ tán người dân đến những nơi an toàn.
Như nhà đổ bằng kiên cố, những nơi cao không thể bị tránh trú bão.
Vì vậy hiện nay nhiều địa phương Quảng Bình mới trải qua hai cái trận lũ.
Lớn, cho nên là nếu như bão số 8 mà đổ bộ vào thì sẽ rất nguy hiểm.
Thì được biết hiện Quảng Bình có hơn 6.500 tàu thuyền đang vào tránh trú bão.
Trước hai cái đợt lũ vừa rồi.
Cho nên lực lượng công an cơ sở cũng đã triển khai các cái biện pháp, phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
Tại những nơi tàu thuyền vào tránh trú.
Thông báo tình hình thời tiết để người dân nắm bắt và không ra khơi trong cái thời điểm hiện nay.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Quang Văn.
Và tiếp tục thông tin với những nỗ lực thông tuyến đến thủy điện Rào Trăng Ba.
Thưa quý vị, mặc dù đơn vị đã hết sức nỗ lực nhưng do địa hình phức tạp nên hiện vẫn chưa khắc phục được tình trạng chia cắt tuyến đường 71 đoạn từ Thủy điện Rào Trăng 4 đến Thủy điện Rào Trăng 3, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo ghi nhận của phóng viên Anh Quân có mặt tại hiện trường từ ngày hôm qua cho đến sáng ngày hôm nay.
Lực lượng quân khu 4 đã triển khai các phương tiện khắc phục tình trạng sạt lở từ thủy điện Rào Trăng 4 dẫn đến thủy điện Rào Trăng 3.
Chỉ còn cách khoảng 3 km nữa thì sẽ đến điểm sạt lở có các nạn nhân bị vùi lấp.
Tuy nhiên, đoạn đường này hiện đang gặp rất nhiều khó khăn trong việc khắc phục bởi có rất nhiều những tảng đá to nằm ở trên đường.
Trong sáng nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn vẫn tiếp tục huy động lực lượng tại chỗ để tham gia tìm kiếm các nạn nhân đang bị vùi lấp ở đây.
Trên tuyến đường 71, việc khắc phục sạt lở gây chia cắt đang gặp nhiều khó khăn.
Mặc dù lực lượng đã được tăng cường, tuy nhiên trong sáng nay vẫn chưa thể khắc phục được tình trạng sạt lở gây chia cắt km 13 trên tuyến đường.
Xin được chuyển sang các thông tin khác. Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một công ty chuyên xử lý chất thải ở phường Thái Liêu, Lái Thiêu, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Tại hiện trường, lực lượng chữa cháy đã tiến hành phun nước để dập tắt hoàn toàn đám cháy này.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 6 giờ cùng ngày.
Đám cháy bùng phát dữ dội, cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Khói đen kèm theo với mùi hôi nồng nặc đã khiến cho người dân xung quanh khu vực này cảm thấy khó thở.
Một số người dân sát bên công ty đã phải di rời đồ đạc đến nơi an toàn vì sợ cháy lan.
Vì trong công ty này có chứa nhiều chất thải dễ cháy nên đám cháy đã lan rất nhanh.
Công ty rộng hàng nghìn mét vuông bị bao trùm trong biển lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương cùng với công an các địa phương gần khu vực xảy ra cháy.
Đã huy động khoảng gần 20 chiếc xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến để khống chế ngọn lửa.
Đám cháy đã thiêu rụi khoảng 500 m hai của khu vực chứa bao bì và ni lông.
Vụ việc không gây thiệt hại về người, nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Công an huyện Crong Park phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệt phá một đường dây ghi số đề có quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn huyện Crong Park.
Lực lượng công an đã đồng loạt bắt giữ 4 đối tượng gồm Phạm Thị Thu Thảo, Lê Thị Phượng, Mai Thị Kim Yến, Trần Thị Tuyết.
Cùng chú tại thị trấn Phước An.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ, hàng ngày các đối tượng đứng ra ghi số đề cho những người chơi số đề trên địa bàn.
Và nhận phơi đề từ những người khác chuyển đến.
Sau đó đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài rồi tính toán thắng thua với các con bạc.
Mỗi ngày, đường dây này tổ chức giao dịch ghi số đề với khoảng số tiền là 200 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 400 triệu đồng.
Năm chiếc điện thoại di động dùng để nhắn tin, giao dịch ghi số đề cùng với các tài liệu tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị và các đồng chí, sau gần một tháng xác lập chuyên án truy xét.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã bắt giữ nhóm đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp dây cáp điện.
Trong các trạm biến áp hạ thế trên địa bàn các huyện ngoại thành của Hà Nội và huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Quần áo, đồ dùng của thợ điện, cùng với nhiều vật dụng như kìm cộng lực, la răng, cà lê.
Đây là tang vật mà hai đối tượng Đỗ Văn Hiệp sinh năm 1989 và Nguyễn Hồng Phú sinh năm 1990.
Dùng để thực hiện hành vi cắt dây cáp tại các trạm biến áp.
Thì em đi đúc móng cột điện.
Thuê cho người ta thì trong cái giờ làm thuê thì hết giờ làm về thì em đi làm về thì trên cái đường đi thì nó đường về có những cái trạm điện.
Thì em cắt cái dây trung tính, tất nhiên là cây dây nó không có điện.
Thì là em cắt được 1-2 giây thì em dồn dồn và cắt đi thì em bán đồng lát để lấy tiền chi tiêu.
Giá trị nó chỉ có được 100.000 cân.
Tháng 8 năm 2020, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội nhận được đơn trình báo của công ty điện lực Mỹ Đức với nội dung.
Công ty này phát hiện kẻ gian trộm cắp một số dây cáp điện tại một số trạm biến áp hạ thế trên địa bàn.
Nhận thấy vụ việc có tính chất nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự, sự an toàn của hệ thống lưới điện địa phương.
Cơ quan điều tra công an huyện Mỹ Đức đã xác lập chuyên án, truy xét và dùng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá.
Các đối tượng tập trung chủ yếu vào các cái trạm biến áp hạ thế ở trên các cái địa bàn huyện Mỹ Đức và các địa bàn huyện lân cận.
Đối tượng đã từng thi công và đã từng lắp đặt những cái trạm biến áp này.
Và đối tượng là những người hiểu biết về các cái kỹ thuật của ngành điện và các cái kỹ thuật của việc cắt tháo lắp đặt của cái dây ở các cái trạm biến áp đấy.
Còn cái thủ đoạn của các đối tượng thì là đối tượng giả danh là những người trong ngành điện.
Mặc quần áo ngành điện để trèo lên các cái trạm biến áp đấy, thực hiện hành vi trộm cắp nhằm che giấu cái thủ đoạn của mình.
Từ tháng 7 đến nay thì tổng số có 18 trạm biến áp thuộc tài sản của công ty đã bị kẻ gian coi như là cắt trộm các cái dây cáp điện 0,4 từ cực máy biến áp vào tủ.
Về giá trị tài sản thì về tài sản, về hiện vật và giá trị thì ước tính mỗi một.
Một trạm biến áp mà kẻ trộm, kẻ gian lấy cắp thì cũng cỡ khoảng đến 7 đến 8 triệu đồng trên một trạm biến áp.
Các đối tượng thường lựa chọn các trạm biến áp ngoài khu dân cư và chọn các trạm có công suất lớn, sử dụng nhiều loại cáp truyền dẫn từ cực cáp vào tủ điện thế để cắt trộm, gây mất điện gián đoạn cho cung cấp điện cho khách hàng.
Mở rộng vụ án, đối tượng Đỗ Văn Hiệp còn khai nhận trước khi hợp tác cùng với Nguyễn Hồng Phú thì đã cùng Phạm Văn Tâm.
Sinh năm 1997, trú tại thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, thực hiện các vụ cắt trộm cáp điện tại một số địa phương khác như Chương Mỹ, Ứng Hòa, Hà Nội, Duy Tiên, Hà Nam.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.

Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị đã thông qua và thống nhất ký quy chế phối hợp với các nội dung trọng tâm như công tác trao đổi thông tin, quản lý đối tượng, ổ nhóm hoạt động lưu động, phối hợp tuần tra kiểm soát, phát hiện, ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật, phối hợp trong xác minh, truy bắt, vận động đối tượng phạm tội. Thông qua hoạt động ký kết nhằm tăng cường hơn nữa công tác phối hợp trao đổi thông tin, nắm bắt tình hình liên quan tới an ninh trật tự, chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn các loại tội phạm hoạt động trên địa bàn giáp ranh giữa Hà Nội và Hà Nam.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Châu Thành của tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Chi, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Vinh Châu, xã Vang Quới Tây, huyện Bình Đại của tỉnh Bến Tre về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m75, lông mày rậm, sống mũi gồ gãy, dái tai trúc và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau cánh mũi trái.
Còn về tội đánh bạc, công an huyện Thạnh Phú của tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Văn Em sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại 103/1 ấp Thạnh Hưng, xã Mỹ Hưng, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m67, sống mũi thẳng và có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Tuấn An, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Giao Hiệp, xã Giao Thạnh, huyện Thạnh Phú của tỉnh Bến Tre.
Đặc điểm nhận dạng: cao khoảng 1m67, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt dẹt.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.